Trao đổi bên lề hành lang Quốc hội, nhiều ý kiến đại biểu Quốc hội đã bày tỏ sự đồng thuận với những nỗ lực và giải pháp của chính phủ đã đưa ra trong thời gian qua để có thể đạt được các mục tiêu tăng trưởng kinh tế năm 2000.